Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Ngày thanh toán không dùng tiền mặt được tổ chức vào ngày 16 tháng 6 hàng năm.
Nhằm khuyến khích việc thanh toán không sử dụng tiền mặt trong nền kinh tế.
Theo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong 4 tháng đầu năm 2022 đã đạt mức tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm 2021.
Tính đến hết tháng 4 năm 2022, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt.
Tăng gần 70% về số lượng, 27,5% về giá trị.
Thanh toán qua điện thoại di động tăng 97,65% về số lượng giao dịch và 86,68% về giá trị.
Qua mã QR tăng tương ứng là 56,52% và 111,62% so với cùng kỳ năm 2021.
Tỷ lệ người dân trưởng thành có tài khoản thanh toán đạt gần 66.
Với tốc độ tăng trưởng bình quân là 11,44% từ năm 2015 đến năm 2021.
Đã có khoảng 3,4 triệu tài khoản và 1,3 triệu thẻ ngân hàng được mở mới trực tuyến từ xa.
Qua phương thức điện tử eKYC, đặc biệt trong 1,1 triệu khách hàng đăng ký sử dụng Mobile Money.
Có gần 660.000 khách hàng ở nông thôn, miền núi, vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục chú trọng đến việc phát triển các sản phẩm dịch vụ thanh toán tiện ích.
Trên cơ sở ứng dụng công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Nhằm thực hiện kế hoạch của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số và mục tiêu đạt 50% doanh nghiệp sử dụng hợp đồng điện tử.
Trong năm 2022, sáng ngày 16 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ Công Thương tổ chức hội nghị phát triển hợp đồng điện tử.
Tại Việt Nam và lễ công bố trục phát triển hợp đồng điện tử Việt Nam.
Hệ thống trục phát triển hợp đồng điện tử sẽ đóng vai trò then chốt trong việc hỗ trợ các tổ chức.
Chứng thực hợp đồng điện tử.
Trong hoạt động cung cấp dịch vụ, đồng thời cung cấp cổng tra cứu, xác thực hợp đồng điện tử cho bên thứ ba.
Với dấu thời gian và con dấu điện tử từ Bộ Công Thương trên tài liệu đã ký, các bên tham gia ký kết hoàn toàn.
Có thể ứng dụng làm căn cứ trong các hoạt động kinh doanh, pháp lý cần xác thực.
Như vậy, hợp đồng điện tử đã có đầy đủ các căn cứ pháp lý tương đương với hợp đồng giấy.
Việc Bộ Công Thương ra mắt hệ thống xác thực hợp đồng điện tử sẽ giúp các tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân.
Có thêm căn cứ triển khai hình thức ký kết từ xa cho mọi lĩnh vực hoạt động kinh doanh trong đời sống xã hội.
Đồng thời giúp tiết kiệm thời gian, chi phí, giảm bớt ảnh hưởng của dịch bệnh, khoảng cách trong giao dịch thương mại. Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý trong 24 giờ qua. Shopping Season 2022 được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trong 2 tháng với.
Với việc thu nhập giảm đáng kể, nhiều tài xế công nghệ đã lựa chọn tắt app bỏ nghề, đặc biệt là đối với tài xế ô tô.
Theo các tài xế, chi phí xăng và chiết khấu đã chiếm hơn 70% doanh thu, số còn lại không đủ để trả ngân hàng.
Vì hầu như các tài xế đều phải vay tiền để mua xe ô tô.
Cắt 33% nhưng cái cước phí nó rẻ ấy chứ. Bây giờ người ta bỏ, người ta vay tiền, người ta mua xe xong bây giờ bị áp lực lớn như thế này, xong xăng đắt như này, giá cước thì rẻ. Mà bây giờ cái xe ít thì bọn em lại khổ chứ. Xe ít nên nó bắn xa mà. Nó nhiều Xe nhiều ấy thì từ một đoạn là có xe đúng không? ừ. Giờ nó ít xe nên nó khổ thế đã thế. Trước ảnh hưởng của giá xăng dầu tăng cao.
Doanh nghiệp vận tải chịu không ít ảnh hưởng, cố gắng gồng gánh vận tải hành khách.
Giá vé cũng không thể tăng quá cao vì phải giữ chân khách hàng.
Theo tính toán, doanh nghiệp vận tải còn chịu thêm áp lực khi mọi chi phí đều tăng.
Sắp tới, phải tăng lương tối thiểu cho lái xe cũng sẽ là một cú bồi khiến nhiều doanh nghiệp trở ngại.
Cái khó nhất của bọn anh làm xe vận tải từ trước đến bây giờ là khi mà nhiên liệu nó tăng đến 30-40%.
Thì nếu mà nhanh cũng phải, đặc biệt là bọn anh làm việc với nước ngoài thì phải đến nửa năm sau.
Thì bọn anh mới được tăng giá theo cái tỷ lệ nhiên liệu bị tăng.
Còn với khách trong nước thì không bao giờ theo được như ông taxi cả.
Như bọn anh có những ngày những cái cuốc xe chẳng hạn là.
Giá xăng dầu đang tác động lên mọi mặt của đời sống xã hội.
Khiến đời sống của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Việc đưa ra các giải pháp nhằm giảm thiểu giá xăng dầu là điều cần thiết nhất trong lúc này.
Trước hết là về phía các doanh nghiệp sử dụng xăng dầu.
Làm sao đó để mà tận dụng các cái vận tải hai chiều.
Cũng như các cái hoạt động logistics nó tiết kiệm nhất.
Giảm thiểu các cái khâu chờ đợi, các khâu lưu kho lưu bãi.
Để giảm cái chi phí và từ đó giảm cái giá thành sản xuất kinh doanh.
Cái thứ hai là các doanh nghiệp này cũng phải có liên kết liên doanh.
Với các doanh nghiệp trong ngành và những doanh nghiệp ngoài ngành.
Chúng ta có thể xem xét cắt giảm tiếp tục cái thuế bảo vệ môi trường.
Và thậm chí cắt giảm cả một cái phần thuế.
Tiêu thụ đặc biệt để từ đó hỗ trợ cho các doanh nghiệp và người dân trong nền kinh tế.
Ngay từ bây giờ, các bộ ngành liên quan cần tính toán đến giải pháp căn cơ lâu dài.
Giá xăng dầu phải dần theo sát giá thị trường trên thế giới và để thị trường điều tiết.
Trong thời gian tới, nếu giá xăng dầu vẫn tiếp tục tăng.
Các doanh nghiệp vận tải có thể tính đến phương án áp dụng công nghệ.
Và quy trình xử lý khoa học và vận hành.
Cũng như sử dụng xe tải đời mới nhằm tối ưu, tiết kiệm nhiên liệu.
Kiểm soát các chi phí.
Khó khăn trong việc tìm kiếm nguồn nhân lực khi mà mọi hoạt động bắt đầu quay trở lại.
Là điều mà ngành du lịch đã xác định.
Bởi phần lớn lao động đã phải chuyển đổi ngành nghề hoặc về quê.
Trong hơn 2 năm du lịch đóng băng vì dịch bệnh.
Thế nhưng đến nay, khi ngành du lịch đã có những tăng tốc và phục hồi mạnh mẽ.
Câu chuyện nhân sự vẫn đang là bài toán đặt ra với nhiều doanh nghiệp.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.
rõ ràng là sức đóng du lịch đã tăng dần lên sau covid vừa rồi
Là ở mảng biểu diễn nghệ thuật đang là bài toán lớn mà điểm đến gặp phải vào thời điểm này. Rõ ràng là cái sức nóng du lịch nó đã tăng dần lên sau cái Covid vừa rồi. Nhưng tuy nhiên thì qua một cái đợt dài chịu đựng như vậy thì.
Nguồn năng lực và nhân lực cũng rất khó khăn.
Ngay cả trong quá trình bản thân như chúng tôi làm nghề nghệ thuật biểu diễn.
Thì cái nguồn diễn viên, thí dụ như Sun Group thì chuyên có những nguồn nghệ sĩ từ nước ngoài về.
Rồi nghệ sĩ khắp nơi trong nước thì cũng rất là khó để có thể quy tụ được.
Đây là nhà hàng chuyên phục vụ đặc sản miền Trung cho những đoàn khách du lịch.
Quản lý nhà hàng cho biết khách đã quay trở lại.
So với thời điểm trước dịch đạt trên mức 50% với vài trăm lượt khách mỗi ngày.
Để đáp ứng yêu cầu công việc, nhà hàng cần phải có 40 đầu bếp và nhân viên phục vụ bếp ăn.
Tuy nhiên hiện nay vẫn chưa thể tuyển đủ.
Số lượng nhân viên cần để mà vận hành một cái bếp là 40 bạn.
Nhưng hiện tại chỉ có 30 bạn mà thôi.
Và thậm chí trong 30 bạn này là đã có 10 bạn phải thuê bếp chuyên nghiệp từ Sài Gòn về đây.
Và hiện tại cái chính sách để tuyển dụng chị đã phải tăng 20% mức lương so với trước dịch.
Nhưng mà vẫn không có người ứng tuyển.
Lo ngại khủng hoảng nguồn nhân sự du lịch sau đại dịch trước đó.
Chính quyền Đà Nẵng cũng đã có nhiều chính sách như tạo điều kiện vay vốn ưu đãi cho lao động trong lĩnh vực này.
Hy vọng có thể giữ chân được họ khi ngành du lịch phục hồi, thế nhưng số lượng này không nhiều.
Hiện tại, giải pháp đặt hàng sinh viên từ các trường chuyên đào tạo về du lịch trên địa bàn thành phố.
Được kỳ vọng sẽ giúp ngành du lịch tháo gỡ phần nào khó khăn cho bài toán thiếu hụt nhân sự.
Thời điểm này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lại các cái cơ sở đào tạo cũng như các cái doanh nghiệp.
Để nắm bắt được cái nhu cầu về nguồn nhân lực cũng như là cái nguồn cung của nguồn nhân lực từ các cái trường.
Hiện tại thì bên tôi có hai phương án.
Thứ nhất là tôi đã liên hệ với các trường nghề để tuyển dụng nhân sự.
Cái thứ hai nữa là tôi sẵn sàng nhận các nhân viên thực tập và trả lương cho họ.
Và tạo điều kiện để mà giữ chân các nhân viên này sau khi họ ra trường.
Vấn đề nguồn nhân lực du lịch trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch.
Vẫn đang đặt ra nhiều khó khăn, nhất là với các doanh nghiệp.
Thế nhưng ở một góc nhìn khác, đây sẽ là cơ hội cho sinh viên của ngành dịch vụ du lịch.
Tìm kiếm việc làm trong thời gian tới.